Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đồng Nai vừa thông tin về việc chó dại cắn hai người trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Theo kết quả điều tra dịch tễ cho biết, ông DVN 47 tuổi, ngụ tổ 10, ấp 3 xã Sông Chầu.
Có nuôi một con chó lai không rõ loại chưa được tiêm phòng bệnh dại.
Hàng ngày, con chó này được xích lại trong khuôn viên dãy và không dọa mõm.
Trước đó một tuần, con chó có biểu hiện ủ rũ, chán ăn, bỏ ăn, chảy nước dãi.
Ngày 29 tháng 2, trong quá trình cho ăn và chăm sóc chó, ông Nở đã bị chó cắn vào cẳng tay trái gây xây sát da.
Đến ngày 1 tháng 3, vợ ông N là bà SLM vào thăm dãy thì bị chó cắn vào cẳng chân trái, gây ra vết thương sâu, chảy máu nhiều.
Cả hai người sau đó đã tiêm vaccine và huyết thanh phòng bệnh dại.
Ông N báo với trạm chăn nuôi và thú y huyện Trảng Bom tiến hành lấy mẫu đưa đi xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm, con cháu bị dương tính với virus dại.
Theo khảo sát các hộ gia đình trong khu vực nuôi khoảng 7 con chó, đa số chưa tiêm vaccine phòng dại.
Trước đó, trưa ngày 19 tháng 2, tại huyện Nhân Trạch xuất hiện một con chó cỏ màu đen, biểu hiện hung dữ, chảy nước dãi, mắt đỏ, đi lang thang.
Sau đó vồ đến cắn cháu NHP 3 tuổi, ngụ ấp 3, xã Phú Thạnh, khiến cháu bị nhiều vết thương.
Riêng vết thương vùng gót chân trái bị chảy nhiều máu, con chó này sau đó bị đánh đuổi đi.
Cùng trưa, bà VTKL 50 tuổi, cùng ngụ ấp 3, xã Phú Thạnh, phát hiện con chó này trốn trong nhà nên đuổi đi.
Thì bị cắn vào cẳng chân trái, vết cắn nông, chảy ít máu.
Con chó sau đó chạy lang thang và cắn nhau với vài con chó xung quanh khu vực.
Đến chiều cùng ngày, con chó bị người dân nhốt lại và thông báo cho trạm thú y huyện Nhơn Trạch.
Trạm thú y huyện lấy mẫu gửi chi cục thú y vùng 6 làm xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus bệnh dại.
Bà L và bé P sau đó đã được đưa đến cơ sở y tế thăm khám, được chỉ định và đã tiêm huyết thanh kháng dại và vaccine phòng dại.
Cả hai trường hợp này phải tiêm đủ 5 liều vaccine phòng bệnh dại mới đảm bảo yêu cầu.
Trước tình hình bệnh dại diễn biến phức tạp, CDC Đồng Nai khuyến cáo.
Người dân khi bị chó mèo hoặc động vật hoang dã cắn, cào, cần sơ cứu vết thương để giảm thiểu lượng virus dại tại vết cắn.
Các bước sơ cứu có thể thực hiện ngay tại nhà, gồm rửa sạch vết thương dưới vòi nước sạch bằng xà phòng trong 15 phút.
Sau đó rửa lại vết thương bằng cồn 45 70 độ hoặc cồn iốt.
Sau bước sơ cứu, cần đến ngay cơ sở tiêm chủng gần nhất để được thăm khám và đưa ra chỉ định tiêm ngừa phù hợp.
Tuyệt đối không nên nặn máu, chà xát, tránh gây dập nát, không băng kín vết thương khiến virus dại xâm nhập nhanh hơn vào cơ thể.
Đặc biệt, không tự ý sử dụng các loại thuốc nam để chữa trị.
Ngoài ra, khi nuôi chó, người dân cần đưa chó đi tiêm phòng bệnh dại, nếu có biểu hiện bất thường, cần phải báo ngay với chính quyền địa phương.